Tình trạng ách tắc giao thông đã được giải tỏa, quốc lộ 8A cơ bản được thông tuyến.
Tuy nhiên, với những dòng chảy được hình thành sau mưa, trên tuyến quốc lộ 8A đoạn từ cầu Nước Sốt đến cửa khẩu hiện vẫn còn 7 điểm có nguy cơ sạt lở, trong đó có 2 điểm nguy cơ cao gồm khu vực eo Cô Gái và cầu Dọ Đá.